Tại thành phố Hải Dương, Thường trực Tỉnh ủy Hải Dương đã tổ chức hội nghị công bố quyết định của Ban Bí thư Trung ương Đảng về công tác cán bộ.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương đã trao quyết định của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về việc điều động luân chuyển chỉ định đồng chí Triệu Thế Hùng, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội khóa 14.
Tham gia Ban chấp hành, Ban thường vụ và giữ chức Phó Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương nhiệm kỳ.
Đồng chí Triệu Thế Hùng, sinh năm 1971, quê ở huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Vào Đảng năm 2006, Phó giáo sư tiến sĩ văn hóa học, cao cấp lý luận chính trị và đã hoàn thành lớp bồi dưỡng kiến thức mới dành cho cán bộ quy hoạch chiến lược khóa 13.